Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội, Trung tâm Nghiên cứu và Phát huy Giá trị Di sản Văn hóa thuộc Hội Di sản Văn hóa Việt Nam phối hợp cùng Hiệp hội Bảo tồn nghi lễ và trò chơi kéo co truyền thống Hàn Quốc đã tổ chức giao lưu các đội tuyển kéo co đến từ Yongsan, Hàn Quốc.
Trò chơi dân gian độc đáo kéo co ngồi đã thu hút sự tham gia của hàng chục thanh niên trai tráng.
Đối với mỗi người dân nơi đây, trò chơi kéo co từ lâu không chỉ là một nét văn hóa độc đáo, mà nghi thức này còn trở thành biểu tượng sức mạnh và niềm tự hào của người dân nơi đây.
Còn đối với những vị khách mời đến từ Hàn Quốc, lần đầu tiên được trực tiếp tham gia trò chơi kéo co ngồi của Việt Nam, thực sự là những trải nghiệm mới mẻ và thú vị.
Cũng trong buổi giao lưu, Hiệp hội Bảo tồn nghi lễ và trò chơi kéo co truyền thống Hàn Quốc.
Đã mang dây bện lớn bằng rơm giới thiệu đến các đội kéo co đền Trần Vũ để thực hành trò chơi kéo co của Hàn Quốc.
Kết thúc chương trình giao lưu, dây bện rơm kéo co của đội bạn sẽ được đưa về Bảo tàng Hà Nội để trưng bày.